Mặc áo cử nhân chụp ảnh tốt nghiệp ở một trường đại học danh giá tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tự nhận quen biết với cơ quan chức năng.
Tự xưng là đại đức, làm giả giấy chứng nhận tăng ni Phật tử.
Không những vậy, đối tượng còn lên mạng xã hội đăng tải những clip ăn uống phàm phu.
Một hành trình tạo vỏ bọc của Nguyễn Minh Phúc trong một thời gian dài.
Nhằm lừa đảo những con mồi nhẹ dạ.
Ngày 6 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Minh Phúc.
Tự là Thích Tâm Phúc, sinh năm 1983, nơi thường trú tại ấp Láng Cái, xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, trước đó một người phụ nữ 50 tuổi.
Ngụ tại huyện Hóc Môn, trình báo bị ông Phúc lừa đảo.
Theo nạn nhân này, hồi năm 2021, bà có mua một thửa đất 420,3 m2.
Tại địa chỉ xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi của một chủ đất với giá là 2,4 tỷ đồng.
Nhưng chưa làm thủ tục tách thửa được.
Vào ngày 7 tháng 10 năm 2022, nạn nhân thông qua một người ở huyện Củ Chi.
Giới thiệu và quen biết với ông Phúc để nhờ làm thủ tục tách một thửa đất.
Thành hai thửa có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất riêng thì ông Phúc đồng ý.
Mặc dù không có chức năng để làm thủ tục tách thửa đất.
Và cũng không có mối quan hệ nào để có thể làm thủ tục tách thửa đất.
Nhưng do quen biết và nhiều lần thuê người làm giấy tờ giả.
Bằng cấp giả để tạo lòng tin tôn giáo nhằm lừa đảo người khác.
Nên ông Phúc đồng ý nhận làm thủ tục tách thửa đất theo yêu cầu.
Ông thỏa thuận với các nạn nhân làm thủ tục tách thửa đất với chi phí.
135 triệu đồng, Phúc đã nhận trước 70 triệu đồng.
Sau đó, Phúc thuê làm hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả trên ứng dụng xã hội.
Sau đó đưa cho nạn nhân một giấy, còn một giấy chứng nhận giả.
Và một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật của nạn nhân.
Thì Phúc cất vào kết sắt để đợi khi nào nạn nhân đưa hết số tiền 65 triệu đồng còn lại.
Thì mới đưa giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả thứ hai.
Sau khi hành vi bị phát hiện, Phúc trốn sang Thái Lan.
Ngay khi Phúc vừa về Việt Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi đã triệu tập Phúc để làm việc.
Sau nhiều lần quanh co thì Phúc khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội như trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khám xét khẩn cấp tại nhà của Phúc.
Và thu giữ một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Và một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật của nạn nhân 50 tuổi trú tại Củ Chi.
Trước khi bị bắt tạm giam, người tự xưng là nhà sư Nguyễn Minh Phúc đã có tiếng trên mạng xã hội.
Để tạo hình ảnh và có một bộ hồ sơ đẹp để đi lừa đảo.
Vào tháng 4 năm 2022, Nguyễn Minh Phúc đăng ảnh.
Chụp trong bối cảnh tốt nghiệp trường Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh.
Với hoa cầm tay, đeo cổ, mặc áo cử nhân, cầm bằng tốt nghiệp liên tục được chia sẻ và gây xôn xao mạng xã hội.
Với kiểu phong bạt như này, bức ảnh như đang thể hiện nhà sư giả mạo này tốt nghiệp tại trường đào tạo luật danh tiếng.
Nhưng trên thực tế, theo đại diện Trung tâm Quan hệ Doanh nghiệp và Hỗ trợ Sinh viên Trường Đại học Luật Tp Hcm xác nhận.
Nguyễn Minh Phúc chưa từng là người học của trường Đại học Luật Tp Hcm.
Vì vậy không thể có chuyện ông tốt nghiệp trường Đại học Luật Tp Hcm.
Lễ phục mà Phúc thuê không phải là lễ phục của nhà trường.
Hôm đó, Phúc đến chúc mừng một bạn sinh viên vì quen biết.
Và sau đó Phúc thuê đồ của những người làm dịch vụ chụp ảnh dạo bên ngoài trường và vào chụp ở trong sân trường.
Sau đó trên mạng có đăng hình ảnh ông Phúc.
Và nêu ông Phúc tốt nghiệp trường Đại học Luật Tp Hcm khiến nhiều người hiểu lầm.
Tối ngày 22 tháng 7 năm 2023, Công an quận Gò Vấp cùng các đơn vị chức năng đã kiểm tra nhiều cơ sở kinh doanh nhà hàng, quán nhậu trên địa bàn quận.
Tại một quán nhậu ở phường 17 quận Gò Vấp.
Vào thời điểm kiểm tra có sự xuất hiện của một người đàn ông đầu trọc.
Mặc đồ giống nhà sư.
Công an quận Gò Vấp cùng các đơn vị chức năng đã kiểm tra nhiều cơ sở kinh doanh nhà hàng, quán nhậu trên địa bàn quận.
Tại một quán nhậu ở phường 17 quận Gò Vấp.
Vào thời điểm kiểm tra có sự xuất hiện của một người đàn ông đầu trọc.
Mặc đồ giống nhà sư.
Người đàn ông này được cho là Nguyễn Minh Phúc, một người nổi tiếng trên mạng xã hội.
Trong thời gian vừa qua, Phúc rất nổi tiếng trên mạng xã hội.
Khi tự xưng là nhà sư tự tu ở nhà.
và được các youtuber quay trở lại trong mạng xã hội

Nhiều đoạn clip có nội dung phản cảm khi ông này mặc đồ tu hành nhưng nói năng thiếu văn hóa. Làm như phim ấy.
Trước đó, ngày 6 tháng 3 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Tiếp nhận tin trình báo của một chủ doanh nghiệp vật liệu xây dựng tại phường Phước Mỹ.
Nạn nhân này cho rằng.
Ông bị một nghi can tự xưng là Thích Thiện Đức lừa đảo.
Người tự xưng là Thích Thiện Đức đã gọi điện thoại tới nạn.
xưng ra là thích thiện đức
Xưng danh và nói đang tu tại một ngôi chùa tại phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Đặt mua hàng, mua 20 tấn sắt để xây dựng, xây lại chùa.
Do trước đó, người đàn ông này đã có người thân nhờ chuyển xi măng ủng hộ chùa.
Nên ông tin tưởng vào uy tín của chùa này.
Và đã ra đơn hàng 20 tấn sắt theo yêu cầu.
Người tự xưng là Thích Thiện Đức hẹn ông.
Tới ngày 5 tháng 3 năm 2000.
Sẽ trả tiền.
Và yêu cầu giao hàng tại cảng Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Để trở đến chùa.
Sau khi nhận số sắt của chủ bán hàng giao tại cảng Mỹ Thới.
Người tự xưng là Thích Thiện Đức.
Đã yêu cầu tài xế của một công ty vận chuyển hàng hóa.
Đã thuê trước đó.
Đến nhận và vận chuyển số sắt nêu trên.
Về khu công nghiệp Vĩnh Lộc, thành phố Hồ Chí Minh.
chứ không vận chuyển đến chùa như đã nói.
Sau khi điều tài xế chở 20 tấn sắt của chủ cửa hàng đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thì có một nam thanh niên đến trả tiền vận chuyển sắt cho tài xế.
Và yêu cầu tài xế bốc dở.

Người tự xưng là Thích Thiện Đức.
Tiếp tục thông qua một công ty vận chuyển thuê khác.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khu công nghiệp Vĩnh Lộc.
Nhận 20 tấn sắt.
Và yêu cầu công ty này tạm giữ số sắt.
Đến ngày 5 tháng 3.
Sẽ cho địa chỉ để trở đến.
Trung tá Nguyễn Đức Hậu.
Trưởng công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Công an đã thu hồi được 20 tấn sắt là tang vật.
Đã bị lừa đảo tại một công ty vận chuyển.
Có trụ sở tại phường Sơn Kỳ.
quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là thủ đoạn lừa đảo mới.
Chủ yếu liên lạc qua điện thoại.
Không để lại bất cứ hình ảnh gì.
Dư luận xôn xao trong một thời gian.
Vì trên mạng xã hội thường xuyên xuất hiện.
Những đoạn clip về một nhà sư.
Tự nhận là Đại Đức Thích Tâm Phúc.
Người này thường nói năng tục tĩu.
Và phát ngôn.
Nhà sư nhận tất cả các loại thịt động vật.
Trái với truyền thống của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Khiến Phật tử bức xúc và phẫn nộ.
Qua xác minh.
Đối tượng trên tên thật là Nguyễn Minh Phúc.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Ngụ tại số nhà 174 trên 13 A.
Ấp Láng Cái.
Xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Và người này giả danh tu sĩ Phật giáo.
Căn nhà số 174/13A.
Ấp Láng Cái.
Là nhà người này để ở.
Không phải cơ sở thờ tự tôn giáo.
Không có cơ sở gọi là.
Chùa Hoằng Pháp Trung ương.
Địa chỉ này trước đây có đăng ký.
Thành lập 6 doanh nghiệp do Nguyễn Minh Phúc.
Làm người đại diện pháp luật.
Nhưng không hoạt động.
Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm.
Đã có quyết định thu hồi tất cả giấy phép.
Thành lập doanh nghiệp tại địa chỉ này.
Sau đó Văn phòng 2 Trung ương.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cũng đã xác nhận các giấy tờ tu học.
Của Nguyễn Minh Phúc đều là giả mạo.
Do người này tự làm.
Liên quan đến việc phát tán các clip.
Có nội dung xuyên tạc lên mạng xã hội.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Huyện Củ Chi.
Đề nghị Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Có văn bản gửi Sở Thông tin và Truyền thông.
Công an tp Hcm tổ chức xác minh.
Xử lý những kênh youtube.
Đăng tải các clip phát ngôn.
Của Nguyễn Minh Phúc.
Trái với truyền thống và xuyên tạc Phật giáo.
Theo quy định của pháp luật.
Nguyễn Minh Phúc chưa xuất gia.
Chưa từng tự lập chùa và tự phong trụ trì.
Người dùng mạng xã hội.
Thường xúi giục Phúc có phát ngôn hành.
Động ảnh hưởng tới uy tín của Phật giáo.
Thượng tá Lê Mạnh Hà.
Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp hcm.
Đã thông tin cụ thể về đương sự Nguyễn Minh Phúc.
Người nổi tiếng với hình ảnh.
Thầy chùa khuấy động mạng xã hội.
Thời gian qua.
Đại diện Công an tp Hcm cho biết.
nguyễn minh phúc sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
quê tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ năm 2000 đến 2000.
Đương sự tu học.
Tại chùa Hoàng Pháp, huyện Hóc Môn.

Nguyễn Minh Phúc chỉ mới làm lễ quy y.
Nhưng chưa xuất ra.
Đến năm hai nghìn.
Phúc trở về địa phương tự lập chùa Ngô Chân Tử.
Để sinh hoạt tôn giáo trái phép.
Tự xưng là Đại Đức Thích Tâm Phúc.
Và trụ trì chùa Ngô Trân Tử.
Cơ quan chức năng địa phương.
Đã từng mời đương sự lên làm việc.
Xử phạt hành chính.
Yêu cầu gỡ bảng hiệu chùa.
Và đề nghị không tổ chức sinh hoạt tôn giáo trái phép.
Phúc tiếp tục sinh hoạt tôn giáo trái phép.
Thông qua việc ngụy trang.
Dưới hình thức thành lập các công ty.
Kết quả xác minh từ nhà chức trách cho thấy.
Các công ty này đều không hoạt động sản xuất.
Sau đó đã bị Sở Kế hoạch Đầu tư.
Tp hcm thu hồi tất cả các giấy phép.
Liên quan đến hoạt động làm giả giấy tờ.
Con dấu của cơ quan tổ chức.
Thượng tá Hà cho hay.
Công an huyện Củ Chi đã kiểm tra.
Phát hiện tại nhà đương sự Nguyễn Minh Phúc.
Có treo huân chương lao động, bằng khen.
Cơ quan chuyên môn đã tiến hành.
Trưng cầu giám định.
Xác nhận các huân chương, bằng khen đều là giả.
Đương sự Phúc khai nhận.
Được người khác làm tặng huân chương.
Bằng khen và treo trong nhà.
Do không xác định được bị hại.
Bởi hành vi lừa đảo.
Hoặc lợi dụng để vi phạm pháp luật.
Nên công an huyện Củ Chi.
Đã tiến hành tịch thu các tài liệu nói trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra ra.
Quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Và chỉ thực hiện xử lý.
Vi phạm hành chính theo quy định.
Đối với Nguyễn Minh Phúc.
Liên quan đến hoạt động phát tán tài liệu.
Đăng tải thông tin gây ảnh hưởng đến uy tín của Phật giáo.
Cụ thể, Nguyễn Minh Phúc.
Mặc áo nhà sư ăn uống.
Tại nhà hàng Love Garden.
tại địa chỉ hai trăm năm mươi bốn
260/2 Nguyễn Văn Lượng.
Phường 17, quận Gò Vấp, tp hcm.
Khi lực lượng chức năng kiểm tra.
Hộ kinh doanh quán ăn.
Kiểm tra nhanh ma túy toàn bộ khách tại đây.
Không phát hiện Phúc có sử dụng.
Chất kích thích.
Do vậy, nhà chức trách cho đương sự ra về.
Tuy nhiên, lợi dụng.
Việc Phúc mặc trang phục với hình thức.
Giống người tu hành.
Một số youtuber, tiktoker đã chụp hình.
Quay clip và đăng tải lên mạng.
Nhằm câu view, câu like.
Tạo ra dư luận xấu trong xã hội.
Và giới tăng ni Phật tử cả nước.
Cùng với đó, lợi dụng tính cách lối sống.
Của Nguyễn Minh Phúc.
Một số người dùng mạng xã hội thường xuyên.
Xúi giục đương sự có phát ngôn.
Hành động đi ngược với tư cách.
Và quy định của tu sĩ tôn giáo.
Nhằm thu hút người xem, tăng tương tác.
Cho tài khoản mạng xã hội.
Các hành vi trên đã gây dư luận xấu.
Trong cộng đồng và ảnh hưởng đến.
Uy tín hình ảnh của Phật giáo.
Việc những sai phạm của Nguyễn Minh Phúc.
Mặc dù đã được Giáo hội Phật giáo địa phương.
Nhắc nhở nhiều lần.
Nhưng vẫn tái diễn.
Thậm chí với mức độ ngày càng ngang nhiên, trắng trợn hơn.
Đã phần nào cho thấy sự lệch lạc.
Trong quan điểm.
Thậm chí cố ý làm trái.
Với quan điểm tu hành để bôi nhọ hình ảnh.
Tu sĩ Phật giáo.
Hòa thượng Thích Minh Thiện.
Trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tỉnh Long An khẳng định.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm các hành vi sai trái.
Đi ngược lại giáo lý Phật giáo.
Của một số tăng ni Phật tử.
Các cơ quan có trách nhiệm.
Các tổ chức liên quan cần nhanh chóng.
Triển khai chương trình hành động.
Rộng khắp, cảnh tỉnh xã hội.
Giúp người dân sáng suốt lựa chọn lối sống.
Tích cực, hướng thiện.
Tự khẳng định giá trị đích thực của bản thân.
Giữ gìn hình ảnh lương thiện.
Và một số giá trị đạo đức tốt đẹp.
Mà Phật giáo hướng tới.
Pháp luật Việt Nam.
Luôn tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng.
Của mỗi công dân.
Tuy nhiên, việc tổ chức cơ sở tín ngưỡng.
Tôn giáo không tuân thủ các quy định pháp luật.
Lợi dụng quyên tiền.
Từ thiện, sinh hoạt tôn giáo.
Lợi dụng hình ảnh tôn giáo để trục lợi.
Là hành vi sai trái.
Vi phạm pháp luật.
Và phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Lực lượng công an khuyến cáo.
Trong thời đại 4.0 như hiện nay.
Rất nhiều người sử dụng mạng xã hội.
Để câu like, câu view.
Rất nhiều người lợi dụng.
Lòng tin vào tôn giáo để làm điều trái đời.
Gây ảnh hưởng xấu đến uy tín trong tôn giáo.
Và vi phạm pháp luật.
Đề nghị người dân phải thật cẩn thận.
Để không góp phần tiếp tay cho bọn tội phạm.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an.